Ngay sau khi nước lũ rút, nhiều giáo viên cùng lực lượng địa phương trên địa bàn huyện Thanh Chương, Nam Đàn, Hưng Nguyên của tỉnh Nghệ An đã được huy động để khẩn trương tiến hành quét bùn, dọn dẹp bàn ghế, sớm đón học sinh quay trở lại trường.
Tuy nhiên hiện tại vẫn còn nhiều trường học ngập sâu trong nước, việc đến trường của học sinh vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Với phương châm nước rút đến đâu sẽ làm vệ sinh tới đó, ngay từ sáng sớm nay sau khi nước rút, thầy cô trường tiểu học Phạm Hồng Thái cùng lực lượng công an huyện Hưng Nguyên đã khẩn trương dọn dẹp vệ sinh môi trường để nhanh chóng đón học sinh trở lại lớp trong thời gian sớm nhất. Sau khi mưa lũ xong thì đến hôm qua là mùng 1 tháng 11 thì là nhà trường đã cùng với hội phụ huynh, rồi Ủy ban nhân dân xã, rồi là các cái tổ chức mặt trận của xã, rồi là các cái đoàn thể, ví như sáng hôm nay chẳng hạn là công an huyện, đoàn công an huyện về có công tác đã cùng hợp tác với nhà trường để dọn đẩy cái công tác nhanh cái công tác vệ sinh trường học, làm khẩn trương để cho các cháu kịp vào học.
Tại huyện Thanh Chương và Nam Đàn, đến thời điểm này nhiều điểm vẫn ngập sâu trong nước, học sinh nơi đây đã phải nghỉ học từ thứ năm tuần trước. Dự kiến nếu thời tiết thuận lợi phải giữa hoặc cuối tuần sau thì học sinh mới có thể đến trường.

Học ở ba huyện Thanh Chương, Nam Đàn và Đô Lương chưa thể đến trường do địa hình chia cắt, cô lập vì mưa lũ và nhiều trường học vẫn còn ngập sâu trong nước.